Tiếp thống đốc tỉnh Saitama, Nhật Bản Motohiro Ono, Thủ tướng bày tỏ tin tưởng chuyến thăm sẽ góp phần thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác hữu nghị giữa tỉnh Saitama và Việt Nam.
Thủ tướng tin tưởng thống đốc sẽ có đóng góp tích cực vào thúc đẩy hợp tác giữa Saitama với các địa phương Việt Nam nói riêng và Việt Nam với Nhật Bản nói chung.
Thủ tướng mong muốn Nhật Bản vươn lên dẫn đầu về đầu tư FDI, thương mại với Việt Nam, trong đó tỉnh Saitama sẽ đi đầu trong tiến trình này.
Thống đốc Ono nêu rõ Saitama luôn tạo điều kiện cho người Việt Nam sinh sống, học tập và làm ăn tại tỉnh, mong muốn hai bên cùng thúc đẩy mạnh mẽ hợp tác, hướng tới tương lai phồn vinh, bền vững.
Ông cũng cho biết Nhật Bản có nhu cầu lớn về lao động, trong khi lao động Việt Nam có tay nghề cao. Do đó Nhật Bản nói chung và Saitama mong muốn tăng cường hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực này.
Nhất là đẩy mạnh tiếp nhận lao động Việt Nam sang tu nghiệp tại Nhật Bản, tiếp thu những kỹ năng, kinh nghiệm hay, qua đó đem lại lợi ích cho cả đôi bên.